Đoạn đường ven sông Hồng tại phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vốn được biết đến là nơi tập kết nhiều loại rác thải.
Thế nhưng thời gian gần đây, qua đôi bàn tay của các nghệ sĩ, nơi đây đã trở thành một không gian văn hóa nghệ thuật đương đại với những câu chuyện kể về Thăng Long kẻ chợ.
Sau khi nhận được đề bài từ Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm về việc biến nơi tập kết rác thải thành không gian nghệ thuật.
Nghệ sĩ Nguyễn Thế Sơn đã thiết kế dự án, đồng thời tìm thêm 14 nghệ sĩ đồng hành với mình.
Cái ấn tượng đầu tiên là về một cái nơi mà nó quá nhiều rác ấy, nó rất là mùi. Thế thì cũng muốn đưa cái yếu tố là tái chế, có yếu tố môi trường vào trong cái dự án này. Đấy là cái.
Đấy là những cái ý tưởng manh nha đầu tiên.
Và ngoài cái yếu tố về mặt tác phẩm, nó có những yêu cầu là tương tác theo địa hình, theo cái bức tường, cũng như là tương tác với cả cái lịch sử.
Nổi bật trong 16 mô hình có thể kể đến là chiếc thuyền buồm được nghệ sĩ Vũ Xuân Đông.
Thực hiện bằng 10.000 chai nhựa.
Nghệ sĩ Phạm Khắc Quang đã hàn những thanh sắt cũ dựng lên hình ảnh toa tàu.
Trong đó có bóng dáng người hát sẩm cuối cùng của thế kỷ 20, Hà Thị Cầu.
Họa sĩ Trần Hậu Yên Thế cũng đang hoàn thành nốt những bước cuối cùng cho tác phẩm của mình.
Tác phẩm của tôi dài gần 30 mét, tên gọi là Bức tường danh vọng.
Trên bức tường này là đều là những cái nhân vật, phải là những cái nhà văn hóa, những cái người làm nghệ thuật.
Đấy là.
Và nữ sĩ Hồng Ngọc.
Ví dụ đây là cánh cổng này là của tuần phủ Bắc Giang Hoàng Thụy Chi.
Ông là một trong những người đầu tiên ca ngợi cầu Long Biên.
Một không gian nghệ thuật với những tác phẩm không theo bất cứ khuôn mẫu nào.
Mang đến cho người dân một không gian sinh hoạt công cộng hấp dẫn.
Và thậm chí nó còn thu hút cả những du khách đến tham quan.
Khi tôi và bạn bè đến đây thì bọn tôi cảm giác là.
Những cái tác phẩm ở đây nó khá là đẹp, nó khá là tuyệt vời.
Vì người ta đã sử dụng những cái.
Chất liệu có nghĩa là từ những cái chất liệu rác thải.
Mà người ta đã được bỏ đi để trở thành những cái tác phẩm đẹp như thế.
Với những tín hiệu khả quan, chắc chắn rằng những dự án tương tự như thế này.
Sẽ tiếp tục được nhân rộng hơn nữa, góp phần nâng cao nhận thức của người dân.
Xây dựng hình ảnh thủ đô văn minh và thân thiện.